Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội vừa công khai danh tính 50 đơn vị doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội kéo dài tính đến tháng 11 năm 2000.
Trong đó có những công ty chỉ vài chục lao động nhưng đã nợ đến hơn 1 tỷ đồng.
Theo Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội, chỉ tính riêng 50 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội kéo dài mà cơ quan này công bố trong tháng 11 năm 2000.
Đã làm ảnh hưởng đến quyền lợi của hơn 820 người lao động.
Trong khi đó, số nợ bảo hiểm xã hội từ 50 đơn vị lên tới gần 11 tỷ đồng.
Đứng đầu danh sách là công ty cổ phần xây lắp Xuân Mai nợ bảo hiểm xã hội hơn 2 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Ericsson Việt Nam nợ bảo hiểm xã hội hơn 1 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lương thực Hà Việt nợ hơn 900 triệu đồng.